Sáng ngày 25 tháng 12 tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020. Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại 64 điểm cầu trên cả nước do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban đảng, cơ quan đảng.
Đơn vị sự nghiệp của Đảng ở Trung ương, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể ở Trung ương, đại diện thường trực các tỉnh ủy.
Thành ủy và Đảng ủy trực thuộc Trung ương và đội ngũ cán bộ, công chức làm công tác tổ chức xây dựng Đảng, nội vụ.
Năm 2020 là năm cuối thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội.
13 của Đảng, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng tập trung thực hiện các đề án trình Trung ương và cấp ủy các cấp.
Theo chương trình, kế hoạch công tác năm 2020, bảo đảm tiến độ, chất lượng và yêu cầu.
Trong đó, tiếp tục hoàn thiện quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương, tiến hành công tác quy hoạch Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và cấp ủy các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, tham mưu chuẩn bị thật tốt các nội dung lãnh đạo.
Điều hành, tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng nêu rõ, công tác nhân sự nhiệm kỳ tới phải bảo đảm nguyên tắc.
Đảng thống nhất lãnh đạo công tác cán bộ và quản lý đội ngũ cán bộ mà trực tiếp là Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy, Ban Thường vụ cấp ủy, cấp ủy nhiệm kỳ tới phải đặc biệt coi trọng chất lượng.
Có số lượng và cơ cấu hợp lý, tiêu biểu về trí tuệ, phẩm chất, uy tín, thực sự trong sạch, vững mạnh.
Có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu cao, công tác chuẩn bị nhân sự và bầu cử phải thực hiện đúng điều lệ.
Quy chế, quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước, bảo đảm tính tổng thể, đồng bộ, liên thông, dân chủ, công tâm.
Khách quan, minh bạch, gắn kết chặt chẽ với công tác quy hoạch cán bộ và sắp xếp, bố trí nhân sự lãnh đạo cơ quan nhà nước.
Các cấp nhiệm kỳ tới, việc đánh giá cán bộ phải chặt chẽ và thực chất, chủ động phòng ngừa, cảnh giác, ngăn chặn.
Đấu tranh không để tác động, chi phối bởi những thông tin giả, thông tin không chính thức, xấu độc, có dụng ý bịa đặt.
Xuyên tạc, gán ghép trên internet, mạng xã hội liên quan đến công tác chuẩn bị nhân sự, kiên quyết sàng lọc.
Không để lọt vào cấp ủy khóa mới những người có bản lĩnh chính trị không vững vàng, phẩm chất, năng lực, uy tín giảm sút.
Thiếu gương mẫu, mất đoàn kết, cục bộ, bè phái, cơ hội, có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Chạy chức chạy quyền, tham nhũng tiêu cực. Đồng chí Trần Quốc Vượng nêu rõ, công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội.
Phải gắn với đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Ngành tiếp tục tham mưu, hoàn thiện thể chế, bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất, liên thông giữa các quy định của Đảng.
Và của nhà nước về tổ chức cán bộ.